Phong trào khuyến học, khuyến tài được triển khai rộng tại khắp các đơn vị trường học, các xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thông qua đó, các mô hình đã thúc đẩy phong trào học tập, nâng cao chất lượng dân trí, bồi dưỡng nhân tài, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện ở vùng cao.
Gia đình anh Sổng A Dua và chị Vàng Thị Mảy ở thôn Giàng Bê, xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn là một trong những gia đình có truyền thống hiếu học của dòng họ Sổng tại địa phương.
Thu nhập chính của gia đình là sản xuất nông nghiệp và chăn nuôi nhỏ lẻ nên đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Song với suy nghĩ dù khó khăn đến mấy cũng phải cho con học hành đầy đủ, lấy cái chữ.
Được sự động viên giúp đỡ của dòng họ cùng tinh thần ham học hỏi của các con, anh chị đã tạo mọi điều kiện cho con được học tập đầy đủ và đang theo học tại các đơn vị trường chuyên nghiệp.
Trước đây điều kiện gia đình khó khăn, hai vợ chồng mình rất lo lắng làm thế nào để các cháu được học đầy đủ.
Với sự giúp đỡ của anh em dòng họ.
Gia đình tạo mọi điều kiện, động viên các cháu học tập đầy đủ.
Đến nay mình rất vui mừng vì các con đã học hết lớp, hết cấp và đang theo học các trường chuyên nghiệp. Năm.
Năm 2017, dòng họ Sổng dân tộc Mông là dòng họ thứ hai ở xã Suối Giàng được công nhận là dòng họ học tập.
Với 36 hộ gia đình thành viên, những năm qua, phát huy vai trò của ban khuyến học, dòng họ đã vận động, tuyên truyền và vận động 100% con em trong dòng họ.
Được đến trường đúng độ tuổi, không còn tình trạng bỏ học giữa chừng. Thì hiện nay dòng họ Sỏng.
năm hai nghìn mười bảy dòng họ sổng dân tộc mông đã vận động tuyên truyền và vận động một trăm linh con em trong dòng họ
Xuất sắc. Và dòng họ chúng tôi cũng kịp thời có cái suất quà nhỏ động viên các cháu. Thì hiện nay các cháu cũng rất là mừng. Cùng với dòng họ Sổng ở xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn, hiện nay có 58 dòng họ được kết nối sinh hoạt cộng đồng.
Năm 2018, huyện Văn Chấn đã có 31 trên 40 dòng họ đạt đủ 3 tiêu chí và được công nhận là dòng họ học tập.
Số dòng họ được công nhận đạt từ 90 điểm trở lên có 8 dòng họ, tiêu biểu như dòng họ Hà Chay, dòng họ Sa, dòng họ Hoàng.
Chính sự động viên khích lệ kịp thời đã tạo ra đòn bẩy nâng bước các em trong mỗi dòng họ.
Ra sức thi đua, hăng say học tập, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, góp phần duy trì tỷ lệ huy động trẻ ra lớp hàng năm của địa phương đạt.
100%, tỷ lệ chuyên cần được duy trì từ 98% trở lên.